Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky vừa ký sắc lệnh áp đặt các biện pháp trừng phạt.
Đối với 119 người, trong đó thì có nhiều người nổi tiếng trong lĩnh vực văn hóa ở Nga.
Trong danh sách bị áp đặt trừng phạt có đạo diễn phim Nikita Mikhalkov.
Tổng giám đốc tập đoàn truyền thông nước Nga ngày nay, tổng biên tập kênh truyền hình RT.
Một số ca sĩ và diễn viên của Nga, một số công dân Ukraine cũng có tên trong danh sách này.
Sắc lệnh trên được công bố trên trang mạng của văn phòng Tổng thống Ukraine, có hiệu lực kể từ ngày công bố.
Các biện pháp trừng phạt bao gồm phong tỏa tài khoản ngân hàng, đình chỉ các nghĩa vụ kinh tế và tài chính.
Dừng trao đổi và hợp tác văn hóa, cấm nhập cảnh Ukraine, thu hồi các giải thưởng nhà nước Ukraine và các biện pháp khác.
Những biện pháp hạn chế này sẽ có hiệu lực trong vòng 10 năm.